Liên quan tới cuộc trưng cầu ý dân ở Ukraine, giới chức bốn tỉnh Ukraine đã công bố kết quả kiểm đếm toàn bộ phiếu bầu.
Và cho kết quả cho thấy hầu hết cử tri ủng hộ việc sáp nhập các địa phương này vào Nga.
Số cử tri đi bỏ phiếu bao gồm cả những cư dân bốn vùng đang sinh sống ở Nga.
Không có vi phạm nghiêm trọng nào được ghi nhận trong cuộc trưng cầu ý dân.
Số phiếu bầu trong cuộc trưng cầu ý dân về việc sáp nhập Nga của bốn tỉnh Ukraine đã được kiểm đếm.
Với kết quả cho thấy tỷ lệ cử tri bỏ phiếu ủng hộ sáp nhập Nga của Donetsk là.
99,23%, của Lugansk là 98,42%, của Zaporizhia là 93,11% và của Kherson là 87,05%.
Chúng tôi đã đi một chặng đường dài để đạt được điều này và đây là kết quả mà chúng tôi mong muốn.
Chúng tôi hài lòng về lựa chọn của người dân.
Kết quả cũng chứng tỏ rõ ràng hơn rằng chúng tôi muốn về nhà, chúng tôi muốn về với Nga.
Hoạt động trưng cầu ý dân ở bốn địa phương Ukraine kéo dài 5 ngày, khởi động từ hôm 23 tháng 9.
Trong 4 ngày đầu tiên, cử tri được lựa chọn bỏ phiếu tại các điểm bỏ phiếu di động hoặc tại nhà.
Thành viên ủy ban bầu cử địa phương sẽ mang thùng phiếu tới tận nhà người dân để đảm bảo an ninh.
Trong ngày bỏ phiếu cuối cùng 27 tháng 9, cư dân các vùng này trực tiếp đến điểm bỏ phiếu cố định để bày tỏ quan điểm.
Hàng nghìn điểm bỏ phiếu đã được lập ra ở cả bốn địa phương và trên lãnh thổ Nga để những người đã di chuyển sang Nga cũng được bỏ phiếu.
Nga khẳng định sẽ tôn trọng ý nguyện của người dân các vùng Ukraine.
Điện Kremlin cho rằng việc công nhận kết quả của các cuộc trưng cầu ý dân ở Donetsk, Lugansk, Kherson và Zaporizhia sẽ được thực hiện bởi một quy trình với các nhà lập pháp.
Tuy nhiên, Ukraine, Mỹ và các quốc gia châu Âu những ngày qua phản đối các cuộc trưng cầu, đồng thời khẳng định sẽ không công nhận kết quả các cuộc bỏ phiếu.
Kiev cũng cảnh báo sẽ trừng phạt nghiêm khắc những người hỗ trợ và tham gia trưng cầu ý dân.